Sự kiện năm nay có sự tham gia của 60 nghệ sĩ quốc tế đến từ 24 quốc gia và 80 nghệ sĩ Việt Nam đến từ nhiều tỉnh, thành phố.
Và giảng viên các trường đại học, trường đào tạo nghệ thuật trên cả nước.
Đây là sự kiện được tổ chức hàng năm nhằm tạo ra sự giao lưu kết nối nghệ thuật của các nghệ sĩ và công chúng yêu nghệ thuật.
Khán giả yêu thích có thể đến tham quan triển lãm và trực tiếp xem các nghệ sĩ vẽ workshop tại chỗ.
Tại Trường Đại học Mỹ thuật Công nghiệp Hà Nội đến hết ngày 18 tháng 10 năm 2019.